Lễ khai hội Xuân Ngọa Vân năm 2019 đã diễn ra tại chùa Ngọa Vân, xã Bình Khê, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, thuộc quần thể khu di tích quốc gia đặc biệt Nhà Trần.
Lễ hội Xuân Ngọa Vân được duy trì tổ chức vào ngày 9 tháng Giêng và diễn ra đến hết tháng 3 âm lịch hàng năm.
Đây là hoạt động văn hóa mang giá trị nhân văn sâu sắc, là dịp để nhân dân du khách hành hương.
Tri ân công đức của Phật Hoàng Trần Nhân Tông và tôn vinh những giá trị tư tưởng của thiền phái Trúc Lâm.
Nghi lễ khai hội năm nay diễn ra trang trọng, ngắn gọn.
Nối tiếp diễn văn khai hội ôn lại cuộc đời và công đức của Đức Vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông là lời chúc phúc đầu năm mới của Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nghi lễ gióng trống, thỉnh chuông khai hội, dâng hương cầu nguyện quốc thái dân an.
Phần hội có nhiều hoạt động phong phú như các hoạt động thể thao và trò chơi dân gian như kéo co, đi cầu kiều, tung còn, bịt mắt đập niêu.